Ngày 4 tháng 12, các lực lượng Mỹ cho biết đã tìm thấy nhiều thi thể và những mảnh vỡ dưới nước trong khuôn khổ hoạt động chung với Nhật Bản.
Tìm kiếm phi hành đoàn mất tích sau vụ máy bay quân sự V-22 Osprey của nước này rơi ngoài khơi phía tây nam Nhật Bản.
Một nguồn thạo tin tiết lộ lực lượng chức năng đã phát hiện 5 thi thể và vật thể dường như là phần chính của máy bay gần đảo Yakushima thuộc tỉnh Kagoshima.
Sau khi chiếc máy bay bị rơi trong cuộc tập trận gần đó hôm ngày 29 tháng 11 vừa qua. Bộ Chỉ huy các hoạt động đặc biệt của không quân Mỹ nhấn mạnh.
Lực lượng chức năng đang nỗ lực vớt các thi thể, hiện chưa xác định được danh tính của họ.
Lực lượng bảo vệ bờ biển Nhật Bản và ngư dân cũng đã tìm thấy một số mảnh vỡ của chiếc máy bay xấu số trên và bàn giao cho quân đội Mỹ.
Hôm 29 tháng 11, máy bay V-22 Osprey đã rơi xuống vùng biển phía tây Nhật Bản khi đang trong hành trình từ căn cứ quân sự ở Mỹ.
Ở tỉnh Yamaguchi.
Tới căn cứ không quân ở hòn đảo phía nam tỉnh Okinawa.